Tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đã tiếp đoàn đại biểu cấp cao Campuchia do ngài Tép Ngôn, Ủy viên Ban Thường trực.
Ban Thường vụ Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia, Phó Chủ tịch thứ hai Thượng viện Campuchia dẫn đầu.
Sang dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống ngành Ban Đối ngoại Trung ương.
Và thay mặt Quốc vương trao tặng huân chương hữu nghị hạng nhất cho Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngài Tép Ngôn bày tỏ vui mừng sang dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Ban Đối ngoại Trung ương.
Chúc mừng những thành tựu quan trọng mà Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Trong đó có sự đóng góp rất quan trọng của Ban Đối ngoại Trung ương Đảng.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhân dân Việt Nam tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới, to lớn hơn nữa trong công cuộc đổi mới.
Bày tỏ vui mừng với mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện.
Bền vững lâu dài, Việt Nam Campuchia ngày càng phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Góp phần giữ vững hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Đồng chí Trần Quốc Vượng chào mừng ngài Tép Ngôn và đoàn đại biểu cấp cao Campuchia sang Việt Nam.
Tham dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nêu bật truyền thống, vị trí, vai trò của Ban Đối ngoại Trung ương trong suốt 70 năm qua.
Đã góp phần thiết thực vào việc củng cố và phát triển mối quan hệ với các nước láng giềng.
Khu vực, các nước đối tác quan trọng và bạn bè truyền thống, đặc biệt là với Lào và Campuchia.